Mặc dù Việt Nam đang kiểm soát tốt dịch bệnh COVID-19, tuy nhiên dịch bệnh vẫn có nguy cơ lây lan trong cộng đồng nếu chủ quan.
Mới đây, Sở Y tế Hà Nội đã triển khai kế hoạch xét nghiệm virus SARS-CoV-2 trong tình hình mới.
Xác định rõ các nhóm đối tượng được xét nghiệm và kỹ thuật xét nghiệm được thực hiện.
Các đối tượng được xét nghiệm bao gồm các trường hợp nghi ngờ theo hướng dẫn giám sát được Bộ Y tế ban hành.
Người chăm sóc tiếp xúc gần với ca bệnh covid mười chín trong vòng 14 ngày mà không sử dụng các biện pháp bảo vệ phù hợp.
Các trường hợp đến khám bệnh với triệu chứng viêm đường hô hấp cấp tính nặng, viêm phổi nặng.
Nghi do nhiễm virus, có sốt và có ít nhất một biểu hiện triệu chứng về bệnh liên quan đến hô hấp.
Những người sống trong các ổ dịch có quyết định khoanh vùng cách ly.
Người nhập cảnh chưa được xét nghiệm khẳng định.
Những trường hợp tiếp xúc gần với ca bệnh covid mười chín được xác định là F1.
Các trường hợp khác theo chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Hiện nay trên địa bàn thành phố có ít nhất 14 đơn vị được Bộ Y tế cho phép thực hiện xét nghiệm khẳng định covid 19.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố cũng đã hướng dẫn chuyển giao kỹ thuật thực hiện test nhanh.
Sử dụng bộ kit do Hàn Quốc sản xuất cho trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã và một số bệnh viện đóng trên địa bàn thành phố.